Thưa quý vị, trưa ngày 1 tháng 10, CDC Hà Nội cho biết trên địa bàn thành phố vừa có thêm một ca mắc COVID-19 ở quận Long Biên từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Bệnh nhân đi công tác tp Hcm từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9, trước khi về được làm xét nghiệm âm tính.
Và trước đó trong ngày hôm qua, Hà Nội cũng đã phát hiện một ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Ngoài ra, tại địa chỉ số 77 Phủ Doãn, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm cũng phát hiện một nam thanh niên sinh năm 1998 nhiễm covid 19.
Do vậy, Ubnd quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn sau khi phát hiện một số ca nhiễm COVID-19 tại khu vực này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo trung tâm y tế của quận phối hợp với CDC Hà Nội, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phong tỏa và phun khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của bệnh viện.
các lực lượng
Các lực lượng chức năng cũng đã điều tra các trường hợp liên quan, sơ bộ rà soát có 90 F1 trong bệnh viện, 20 nhân viên y tế, 35 nhân viên bệnh, 35 bệnh nhân và lực lượng chức năng cũng đã lấy 806 mẫu xét nghiệm với nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Ngay sau khi có thông tin về ca bệnh là người nhà vào chăm sóc người bệnh điều trị tại khoa ung bướu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, thì bệnh viện này cũng đã tạm thời phong tỏa tòa nhà D để lấy mẫu toàn bộ người nhà bệnh nhân.
Nhân viên y tế trong cái tòa nhà này với số lượng là khoảng 1.400 người.